Vâng thưa quý vị, trong thời gian gần đây, lãnh đạo Bộ Công an đã thực hiện nhiều buổi làm việc, hội đàm.
Tiếp lãnh đạo các cơ quan an ninh thực thi pháp luật Trung Quốc.
Và trong đó hai bên thống nhất sẽ tích cực phối hợp trong phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả.
Với các loại tội phạm, góp phần đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội ở mỗi nước.
Hai bên cũng nhất trí sẽ tiếp tục nghiên cứu, xây dựng, tích cực thực hiện các hiệp định.
Văn bản thỏa thuận về hợp tác phòng chống tội phạm.
Trong chuyến thăm làm việc tại Trung Quốc từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 9 vừa qua.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam đã tới chào xã giao đồng chí Thái Kỳ.
Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị, Bí thư Ban Bí thư, Chủ nhiệm Văn phòng Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Tại sự kiện này, hai đồng chí lãnh đạo đã thống nhất thời gian tới, Bộ Công an Việt Nam.
Và các cơ quan an ninh và thực thi pháp luật Trung Quốc sẽ tích cực thực hiện các văn bản thỏa thuận.
Kế hoạch đã ký, phát huy hiệu quả các cơ chế hội nghị cấp bộ trưởng về phòng chống tội phạm.
Đối thoại an ninh chiến lược cấp thứ trưởng, phối hợp đấu tranh có hiệu quả với tội phạm xuyên quốc gia.
Như tội phạm ma túy, tội phạm lừa đảo qua mạng viễn thông, mạng internet, mua bán người.
Truy bắt tội phạm và tuần tra, kiểm soát, đấu tranh chống hoạt động xuất nhập cảnh trái phép.
Tại các cuộc hội đàm gặp gỡ, tiếp xúc, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Thời gian qua, dưới sự định hướng của hai nhà lãnh đạo cao nhất của hai đảng.
Đặc biệt là kết quả chuyến thăm Trung Quốc của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Ngay sau Đại hội 20 của Đảng Cộng sản Trung Quốc, quan hệ hai đảng, hai nước đã có những tiến triển.
Và đạt nhiều thành quả tích cực, đem lại lợi ích cho nhân dân hai nước.
Hợp tác an ninh, thực thi pháp luật giữa hai nước đã được triển khai trên tất cả các lĩnh vực.
Từ hoạt động tiếp xúc cấp cao song phương, đa phương, phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả.
Với các loại tội phạm xuyên quốc gia, bảo hộ công dân, đào tạo cán bộ.
Viện trợ trang thiết bị chuyên dụng, vật tư y tế chống dịch COVID-19.
Trên cơ sở quan hệ hữu nghị truyền thống và hết sức gắn bó giữa hai nước.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới cần tiếp tục có các biện pháp cụ thể.
Nâng cao hiệu quả các cơ chế hợp tác đã có và thiết lập, mở rộng các cơ chế hợp tác mới.
Tăng cường hợp tác an ninh đa phương trong các cơ chế hợp tác đa phương.
Cùng nhau duy trì môi trường hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển trong khu vực và trên thế giới.
Phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm xuyên quốc gia.
Hỗ trợ Bộ Công an đào tạo cán bộ, nâng cao năng lực thực thi pháp luật.
Trong khuôn khổ chuyến công tác này, Bộ trưởng Tô Lâm đã cùng đồng chí Vương Tiểu Hồng.
Ủy viên Quốc vụ, Bộ trưởng Bộ Công an Trung Quốc, đồng chủ trì hội nghị cấp bộ trưởng.
Về phòng chống tội phạm lần thứ 8 giữa Bộ Công an hai nước.
Tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Bộ Công an Trung Quốc Vương Tiểu Hồng nhất trí cho rằng.
Ngoài các nội dung hai bên đã thống nhất, cần quán triệt triển khai nghiêm túc nhận thức chung.
Giữa lãnh đạo cấp cao nhất hai đảng, hai nước đến tất cả công an các đơn vị địa phương mỗi nước.
Tiếp tục đẩy mạnh và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ hợp tác an ninh và thực thi pháp luật.
Cũng như các hiệp định, thỏa thuận hai bên đã ký kết, tăng cường phối hợp đấu tranh có hiệu quả.
Với tội phạm xuyên quốc gia, hàng năm tiếp tục triển khai các cao điểm tấn công trấn áp tội phạm ma túy.
Tội phạm mua bán người, đấu tranh chống hoạt động xuất nhập cảnh trái phép.
Chống tội phạm lừa đảo qua mạng viễn thông, mạng internet và tội phạm đánh bạc trực tuyến xuyên quốc gia.
Tăng cường hợp tác trong lĩnh vực xuất nhập cảnh, ngăn chặn các hoạt động đưa người qua biên giới trái phép.
Phối hợp tuần tra kiểm soát chặt chẽ khu vực biên giới. Hai bên tăng cường chia sẻ thông tin.
Kinh nghiệm trên lĩnh vực quản lý dân cư, quản lý xã hội trên nền tảng số, triển khai dịch vụ công trực tuyến.
Kết thúc hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Công an Trung Quốc Vương Tiểu Hồng đã ký biên bản hội nghị.
Hợp tác phòng chống tội phạm lần thứ 8 giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Trung Quốc.
Và bản ghi nhớ về tăng cường hợp tác phòng chống tội phạm đánh bạc xuyên quốc gia giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Trung Quốc.
Các cuộc viếng thăm lẫn nhau giữa hai cơ quan bảo vệ pháp luật hai nước đã góp phần vun đắp mối quan hệ giữa hai nước.
Thực hiện các thỏa thuận hợp tác trên lĩnh vực bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia của mỗi nước.
Trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm phòng chống tội phạm, xâm phạm an ninh quốc gia, bảo vệ lợi ích của mỗi nước từ sớm, từ xa.